Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Báo cáo về việc xử lý các ý kiến góp ý về sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1.
Cụ thể, sách tiếng Việt lớp 1 của bộ Cánh Diều được phản ánh là khó đọc và nhiều chỗ không phù hợp với các cháu học sinh.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam khẳng định người Việt Nam có truyền thống hiếu học.
Vì thế, việc quan tâm học hành của con cái, đặc biệt là các cháu lớp 1 và sách tiếng Việt lớp 1 là điều dễ hiểu.
Việc nhận được nhiều ý kiến góp ý, thậm chí có ý kiến gay gắt, đều thể hiện tâm huyết lo lắng mong muốn điều tốt đẹp nhất cho con cháu mình.
Việc một bộ sách giáo khoa có lỗi, nhất là sách giáo khoa đổi mới là điều không tránh khỏi.
Đặc biệt, trước khi đưa vào giảng dạy, Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ tập huấn cho giáo viên mà chưa tập huấn cho ông bà cha mẹ.
Trong khi ông bà cha mẹ đều tham gia dạy các con ở nhà.
Qua cái việc này.
Thì một mặt là tiếp thu ngay cho cái cuốn sách này.
Nhưng một mặt thì phải xem xét để có thể tăng cường hoặc là điều chỉnh bổ sung nếu cần thiết.
Tất cả các quy trình quy định của cái việc biên soạn.
Rồi thì thẩm định, rồi thì phê duyệt, rồi thì tập huấn cho sách giáo khoa những năm tới đây.
Nên chăng là bây giờ sách giáo khoa.
Ngay cả khi mà.
Chưa chính thức thẩm định, khi đã nộp cho hội đồng thẩm định rồi thì liệu chúng ta có thể đưa lên mạng?
Và chúng ta kêu gọi toàn thể, trước hết là giáo viên, các nhà khoa học, các chuyên gia giáo dục.
Rồi thì cộng đồng xã hội người ta sẽ góp ý vào và góp ý vào người ta giúp nhặt sạn luôn từ đầu.
Trả lời vấn đề này, lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các chuyên gia giáo dục cũng khẳng định.

Và chúng tôi cũng đi khảo sát trong những tuần đầu của triển khai chương trình mới.
và chúng tôi cũng đi khảo sát trong những tuần đầu của triển khai chương trình mới
Cũng đã chỉ đạo Hội đồng thẩm định sách quốc gia phải rà soát, giải trình rõ.

Và trên tinh thần chúng tôi tiếp thu, lắng nghe ý kiến và có cái phân tích.

Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ tiếp thu nghiêm túc và mong nhận được sự góp ý từ phụ huynh, cộng đồng xã hội.